Trong nỗ lực tìm kiếm phương thức chữa trị COVID-19, Liên minh châu Âu thông báo sẽ đẩy nhanh việc tài trợ cho việc điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 bằng huyết tương được thu thập từ những người đã bình phục.
Các khoản tài trợ này có thể được sử dụng để mua trang thiết bị, lưu trữ và xét nghiệm huyết tương giai đoạn phục hồi.
Tháng 4 vừa qua, Tổ chức Y tế Thế giới đã chính thức ra khuyến cáo về phương pháp truyền huyết tương của người đã mắc COVID-19 đang trong giai đoạn hồi phục cho những bệnh nhân mới mắc đang trong tình trạng nguy kịch.
Đối với dịch COVID-19, kinh nghiệm về việc sử dụng giải pháp điều trị này vẫn còn rất hạn chế, song những kết quả sơ bộ ban đầu cho thấy đây là giải pháp tiềm năng.